Từ ngày 29 tháng 12 năm 2018 đến ngày 1 tháng 1 năm 2019, tại Làng Văn hóa Du lịch các dân tộc Việt Nam diễn ra chương trình Chợ phiên vùng cao chào đón năm mới 2019.
Chương trình tái hiện không gian chợ phiên mang đậm màu sắc văn hóa của vùng cao phía Bắc với nhiều hoạt động sôi nổi và hấp dẫn.
Chương trình tái hiện không gian chợ mang đậm sắc màu văn hóa của đồng bào các dân tộc với các hoạt động như tái hiện lễ hội rượu cần của dân tộc Kháng tỉnh Sơn La.
Giới thiệu tinh hoa nghề rèn thủ công truyền thống của dân tộc Mông, nghề dệt thổ cẩm dân tộc Lào tỉnh Điện Biên, góp phần tăng cường giao lưu văn hóa giữa các dân tộc.
Chợ không chỉ nơi là trao đổi mua bán hàng hóa mà hơn nữa là nơi gặp gỡ tâm tình, chia sẻ những tình cảm.
Và đấy là cái sự vui mừng của đồng bào khi mà có mùa màng bội thu, khi mà có những cái điều tốt đẹp đến với bản làng của mình.
Và mỗi phiên chợ đấy chúng tôi nhận thấy rằng là bà con rất hồ hởi, phấn khởi, như là muốn thể hiện những cái nét đẹp văn hóa của mình.
Họ nâng niu giữ gìn như là cái cuộc sống của mình.
Và chúng tôi nhận thấy rằng cái nét đẹp văn hóa đấy được thể hiện qua phiên chợ tạo ra một mối giao lưu tâm tình không chỉ có đồng bào dân tộc tham gia chợ mà với du khách.
Bên cạnh đó, văn hóa ẩm thực đa dạng và độc đáo của đồng bào các dân tộc miền núi phía Bắc cũng gây được ấn tượng với du khách tham gia phiên chợ.
Hôm nay em đến đây em được thưởng thức món thịt nướng với cả món xôi ngũ sắc.
Thì em cảm thấy rất là ngon, mùi vị rất là thơm.
Tôi rất phấn khởi và rất là xúc động khi mà tôi cùng với những người em của mình đi từ Vũng Tàu ra đây.
Và lại rất là có một cái dịp may mắn lại được đúng vào cái dịp mà có cái lễ hội của văn hóa các dân tộc.
Tôi lại được chứng kiến các cái nét văn hóa của các dân tộc Tây Bắc.
Thì rất là phấn khởi và rất vui mừng là các dân tộc đều đã giữ được những cái nét văn hóa đặc sắc của mình.
Và cũng mong rằng là tất cả mọi người đều rất là hãy là bảo tồn và duy trì các cái nét đặc sắc đó.
Trong suốt những ngày diễn ra chợ phiên vùng cao chào đón năm mới 2019.
Diễn ra nhiều tiết mục dân ca dân vũ với nội dung ca ngợi quê hương đất nước, bản sắc dân tộc vùng miền, chào mừng năm mới.
Các hoạt động này góp phần tạo không khí vui tươi.
Phấn khởi, đầm ấm của đồng bào các dân tộc cùng nhau chào đón năm mới.